Lương thực không bao giờ nên là thứ xa xỉ, đó là quyền cơ bản của con người.
Khẳng định này được nhóm ứng phó với khủng hoảng lương thực, năng lượng và tài chính của Liên Hợp Quốc công bố trong báo cáo vào ngày 8 tháng 6.
Báo cáo cho biết là có tới hơn 181 triệu người ở 41 quốc gia có thể bị ảnh hưởng bởi tình trạng thiếu lương thực trầm trọng trong năm nay do cuộc xung đột tại Ukraine.
Liên Hợp Quốc dự báo tình hình có thể xấu đi sau năm 2022 với 19 triệu người dự kiến sẽ phải đối mặt với tình trạng suy dinh dưỡng mãn tính trên toàn cầu vào năm 2023 nếu xuất khẩu lương thực từ Nga và Ukraine tiếp tục giảm.
Cụ thể, giá lương thực đang ở mức cao kỷ lục, trong khi giá phân bón tăng gấp đôi đang ảnh hưởng nặng nề đến hoạt động sản xuất lương thực.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc cho rằng cuộc xung đột tại Ukraine có thể gây ra sự.
Loạn trong xã hội và kinh tế trên toàn thế giới, làm trầm trọng thêm hậu quả của những cuộc khủng hoảng khác mà toàn cầu đang phải đối mặt như biến đổi khí hậu, COVID-19 và sự bất bình đẳng.
Ông Guterres kêu gọi một giải pháp chính trị cho cuộc khủng hoảng Ukraine phù hợp với luật pháp quốc tế và hiến chương Liên Hợp Quốc.
Đồng thời, nhiệm vụ cấp bách không thể chậm trễ lúc này là ổn định thị trường lương thực và năng lượng toàn cầu, cung cấp các nguồn lực ngay lập tức để hỗ trợ các quốc gia và cộng đồng dân cư nghèo nhất.